Tại trụ sở Báo Nhân dân, Ban biên tập, Đảng ủy, Liên chi hội Nhà báo Báo Nhân dân đã tổ chức lễ kỷ niệm 66 năm Ngày báo Nhân dân ra số đầu, ngày 11 tháng 3 năm 1951, ngày 11 tháng 3 năm 2000.
Tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân đã ôn lại những dấu mốc lịch sử của báo Nhân dân.
Ngày 11 tháng 3 năm 1951, tờ báo của cơ quan trung ương của Đảng ra số đầu tiên.
Sáu năm qua, các thế hệ những người làm báo nhân dân đã nỗ lực phấn đấu xây dựng và phát triển tờ báo xứng đáng là ngọn cờ chính trị tư tưởng của Đảng trên mặt trận báo chí.
Đến nay, báo Nhân dân đã trở thành một cơ quan báo chí đa phương tiện gồm các ấn phẩm Báo Nhân dân hàng ngày, Nhân dân cuối tuần, Nhân dân hàng tháng và báo Thời nay.
Báo Nhân dân điện tử có thêm phiên bản mới bằng tiếng Nga.
báo nhân dân điện tử có thêm phiên bản mới bằng tiếng nga